Thưa quý vị, cách đây gần một năm, thành phố Hồ Chí Minh từ một thành phố đông dân và nhộn nhịp nhất cả nước.
Nhưng phải đóng băng nhiều tháng vì làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư.
Khi dịch bệnh được kiểm soát trở về cuộc sống bình thường, nhiều người dân vẫn không quên những ngày tháng khốc liệt đó.
Suốt thời gian dài dịch Covid-19 hoành hành, công ty trách nhiệm hữu hạn may mặc Song Ngọc.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng giống như nhiều doanh nghiệp khác bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Từ lúc làm việc ba tại chỗ đến khi mở cửa trở lại bình thường mới, doanh nghiệp này vẫn đang cố gắng từng ngày.
Để phục hồi doanh thu và tăng thêm sản xuất những đơn hàng xuất khẩu.
Ông Trần Thanh Sơn, trưởng phòng tổ chức nhân sự công ty trách nhiệm hữu hạn may mặc Song Ngọc cho biết.
Hiện tại với 100% sản phẩm thời trang xuất Mỹ, công ty đã ký các hợp đồng tới tháng 6 năm 2025.
Lượng xuất trung bình khoảng 4 container một tháng.
Lượng khách đặt hàng dồi dào, chỉ sợ không có sức mà may.
Không có sức mà may là những gì mà người lao động và doanh nghiệp mong chờ suốt thời gian dài đóng băng.
Vì dịch Covid-19 và ở dây chuyền sản xuất hoạt động ngày đêm là niềm vui của những người lao động.
Khi không còn cảnh phải cố gắng từng ngày qua cơn đại dịch như năm 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh trong đợt dịch Covid-19 năm 2021 đã trải qua gần 4 tháng giãn cách xã hội.
Những ngày tháng lịch sử đó khiến không ít người phải thốt lên vì lo sợ.
Anh Trần Ngô Cát, 34 tuổi, ngụ quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Là một shipper giao hàng công nghệ nhớ lại đợt dịch năm 2020.
Sau khi lệnh giãn cách được một tuần, shipper được thành phố cho chạy để giao đồ ăn cho người dân.
Tôi chạy xe mà thấy buồn nhiều vì đường phố lúc đó vắng đến rợn người.
Thỉnh thoảng chỉ thấy xe cấp cứu chạy ngang qua.
Mẹ tôi có lần nói, sống mấy chục năm ở thành phố Hồ Chí Minh mà chưa bao giờ nghĩ thành phố Hồ Chí Minh lại như vậy.
Bây giờ mở cửa trở lại, mọi người đã bắt được nhịp sống như trước kia.
Tôi rất mừng.
Cũng là người mỗi ngày đều chạy ngoài đường.
Anh Nguyễn Thanh Phú, nhân viên lái xe cấp cứu 115 tham gia chống dịch từ đầu năm 2021 cho biết.
Sau nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2021, tần suất những chuyến xe cấp cứu đưa người đi cách ly vì nhiễm COVID-19 mỗi ngày tăng.
Anh Thanh Phú cùng đồng nghiệp chạy xe bất kể ngày đêm để cứu người.
Anh Nguyễn Thanh Phú chia sẻ, nhớ lại thời điểm đó thực sự vẫn còn xúc động.
Vì lúc đó người dân họ cần chúng tôi lắm.
Đi tiếp xúc với bệnh nhân mới thấu hiểu được và thương họ nhiều hơn.
Đồng nghiệp làm việc, nhiều người bị phơi nhiễm phải tạm thời cách ly, dẫn đến số lượng công việc quá tải.
Chưa kể nỗi nhớ gia đình, lúc gọi điện về nói chuyện với vợ và các con mà chỉ khóc chứ không nói được gì.
Giờ bình thường trở lại rồi, chỉ biết nói cảm ơn trời đất vì mọi người bình an.
Trải qua những năm tháng chống dịch khó khăn, giờ đây thành phố Hồ Chí Minh đang dần dần chuyển mình về cuộc sống bình thường mới.
Để có được kết quả chống dịch hiệu quả như ngày hôm nay là.
Của biết bao cấp ngành và các y bác sĩ đã không quản gian khó và dũng cảm hy sinh.